Sau hơn một tuần chung tay khắc phục hậu quả mưa lũ, đến nay nhiều điểm trường học bị thiệt hại nặng nề của huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An đã trở lại công tác dạy và học. Đây là những nỗ lực của các cấp chính quyền để các em không bị gián đoạn nhiều trong học tập.
Đến nay, mặc dù vẫn còn ngổn ngang và lấm lem bùn đất, nhưng các em học sinh trường trung học cơ sở Yên Tĩnh, huyện Tương Dương đã được trở lại lớp học tập.
Để các em sớm được quay lại trường lớp là cả sự vào cuộc của chính quyền địa phương, huy động nhiều lực lượng chung tay khắc phục hậu quả thiên tai.
Cùng với đó là sự đồng hành ủng hộ của nhiều cá nhân tập thể đã cùng chia sẻ sách, vở, đồ dùng học tập và cả những vật chất khác nữa đang là nguồn động viên kịp thời.
Đến với thầy trò trường Trung học cơ sở Yên Tĩnh. Mặc dù đã trở lại trường dạy và học, nhưng những khó khăn thách thức đối với thầy và trò trường Trung học cơ sở Yên Tĩnh, huyện Tương Dương và các trường bị thiệt hại do đợt mưa lũ gây ra trên địa bàn tỉnh vẫn đang còn rất nhiều khó khăn.
Khi mà hệ thống khuôn viên, sân bãi với khối lượng bùn đất, rác thải vẫn còn rất ngổn ngang sau cơn lũ. Đặc biệt là những bộ môn học liên quan đến sân bãi thực hành, thí nghiệm chưa thể triển khai giảng dạy như.